Đau trong quan hệ tình dục nó bắt nguồn từ nguyên nhân nam giới này, nguyên nhân nữ giới này, nguyên nhân về cả hai.
Chào các bạn, lại là tôi bác sĩ Khánh đây.
Chào quý khán giả của báo Sức khỏe Đời Sống, tôi là bác sĩ Thành.
Nào, nam giới đi trước đi anh Khánh.
Thực ra thì cái đau trong quan hệ tình dục nó bắt nguồn từ nguyên nhân nam giới này, nguyên nhân nữ giới này, nguyên nhân về cả hai.
Ví dụ như nam giới của chúng tôi bên đằng nhà trai thì em xin được chia sẻ trước.
Đó là gì? Do cái dương vật nó bị ngắn hãm dương vật này, nó bị hẹp bao quy đầu này, nó viêm nhiễm này, nó gây đau.
Còn đâu bên đằng nhà nữ giới xin anh Thành chia sẻ thêm.
Thực sự chia sẻ với anh Khánh đó là bác sĩ Thành.
Thì gặp rất nhiều bệnh nhân bị đau đớn mà sợ quan hệ tình dục.
Thì cái đau đớn này nó thường gặp ở hai thái cực.
Một là những người bắt đầu tham gia hoạt động tình dục.
Đặc biệt là các bạn trẻ.
Thì cái đau đớn thường là do căng thẳng, lo lắng quá mức.
Dẫn đến là mình sợ lắm, quan hệ tình dục vừa thích vừa lo.
Dẫn đến là nó làm triệt tiêu mất cái khoái cảm tình dục.
Và đặc biệt là nếu mà nhìn thấy anh em thanh niên mà lại súng ống đạn dược quá mức.
Mà đặc biệt chỗ anh Khánh thì thỉnh thoảng là có nhiều.
Anh độ hàng chẳng hạn, súng ống lên mấy nòng.
Thì rõ ràng là có những cái nguy cơ sang chấn cơ quan sinh dục của chị em phụ nữ.
Một cái chiều ngược lại đó là chị em phụ nữ mà rơi vào quanh quẩn tuổi trung niên.
Rất nhiều các bà, các mẹ nhà chúng ta bây giờ là trốn các ông.
Bởi vì phải trốn ra phòng riêng, ông bà ngủ phòng riêng.
Bởi vì không phải là tình cảm thì vẫn còn khăng khít đó.
Nhưng mà quan hệ tình dục thì nó bị khô, nó bị đau.
Và không thể quan hệ tình dục được nữa.
Thì phải thật sự là cả hai thái cực.
Hiện nay chúng tớ đều có.
Những cái hướng dẫn chăm sóc cô bé.
Làm sao mà có thể thì mãi mãi tuổi 20 anh Khánh ạ.
Có một cái nhóm nguyên nhân tiếp theo nữa.
Đó là không tương thích giữa cơ quan sinh dục giữa nam và nữ.
Ví dụ như anh Thành nói.
Một em mà tuổi gọi là mới lớn ở.
Mà lại gặp những anh mà to như cái cổ tay này.
Hoặc là những anh có độ hàng độ súng ấy.
Thì rõ ràng là kích thước không phù hợp.
Ngoài ra nữa thì có không biết là anh Thành có nghiên cứu không?
Gọi là tư vấn online trực tiếp gần đây.
Với một cái kênh truyền hình thì em có gặp một cái trường hợp bệnh nhân ở Bắc Ninh.
Khi mà quan hệ tình dục thì cả hai đều bị đau đớn.
Và có một điều đặc biệt đó là.
Cái anh này không thể rút được cái dương vật ra khỏi cái âm đạo.
Đây là một trong những cái cấp cứu mà nam khoa và sản khoa.
Cũng rất cực kỳ hiếm gặp.
Đó là cái trường hợp mà dương vật bị cầm tù.
Do cái cơ âm đạo.
Nó co thắt như thế này.
Và anh ta không thể nào mà rút được cái dương vật.
Và ngay lập tức anh ta phải đến viện anh ạ.
Khi mà đến viện ý, thì là do rất.
Phải trùm chăn đến viện.
Và do là gì?
Rất nhiều người chỉ trỏ bàn tán.
Thì làm sao anh ta bị lo lắng căng thẳng.
Và tự nhiên cái cung phản xạ cương nó bị cắt đứt.
Do vậy là gì?
Cái dương vật nó xẹp xuống.
Và anh ta rút được dương vật ra.
Bình thường ấy.
là với những cái trường hợp như thế
Là chúng tôi sẽ phải.
Tủy sống hoặc gây mê toàn thân.
Để cho cơ giãn ra và cắt đứt cung phản xạ cương.
Nhưng may mắn quá anh ta lại không phải phẫu thuật.
Chia sẻ với anh Khánh đấy.
Cái tình trạng như vậy.
Thì cái nguyên nhân là có phối hợp với cả chị em phụ nữ.
Tức là giống như chúng ta là dương vật thì co cứng lên rồi.
Nhưng mà ngay phía cửa.
Ở phía ngoài chặn lại lại có một cái vòng thắt chun.
Ví dụ như không khác gì chị anh em.
Là gì? Cương cứng lên rồi.
Xong đó chúng ta lấy cái dây chun.
Chúng ta thắt vào chuôi của giống.
Garo cái dương vật lại chẳng hạn.
Thì như vậy chắc chắn là cấp cứu.
Thế cái nguyên nhân là do đâu thì thường phải nói là.
Các anh chui vào được rồi, tại sao lúc ra không ra được?
Thì hầu hết đây là chúng ta hiểu.
Toàn bộ sàn chậu người phụ nữ là có hệ thống cơ.
Và nếu như nó.
Nó có hai yếu tố, một là co cơ chủ động.
Và hai là co cơ thụ động.
Có nghĩa là có nhiều trường hợp co cứng lại.
Mà mất sự kiểm soát.
Người phụ nữ. Người phụ nữ không thể bảo.
Là cơ sàn chậu ơi, giãn ra đi.
Giống như là vừng ơi mở ra đi.
Để cho anh ấy thoát ra được cả.
Mà bởi vì là nếu trong tình huống đấy.
Thường gặp phải là do bị căng thẳng quá.
Và là cả người nữ và người nam thường chưa có kinh nghiệm.
Hoặc trong một hoàn cảnh nào đó.
Mà bị quá stress, căng thẳng.
Mà tôi không nắm được hoàn cảnh cụ thể đấy.
Tuy nhiên khi căng thẳng quá mức thì giống như.
Cơ âm đạo cũng giống như cơ tay chúng ta co cứng lại.
Thì đấy là việc mà tại sao mà.
Như anh Khánh chia sẻ, có hiện tượng là cầm tù.
Dương vật trong âm đạo mà thực sự.